Ban tổ chức giải đua công thức 1 đã có văn bản quyết định hoãn chặng đua tại Hà Nội.
Dự kiến diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 4 do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, trên cơ sở bàn bạc, thảo luận, đồng thuận của tất cả các bên.
Chủ tịch tập đoàn F1, Chủ tịch FIA, Giám đốc công ty Việt Nam Grand Prix và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã đi đến thống nhất.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe của mọi người dân, sự an toàn cho các thành viên của các đội đua.
Ban tổ chức và cộng đồng giới hâm mộ.
Ban tổ chức quyết định hoãn chặng đua tại Hà Nội theo lịch đã công bố diễn ra từ ngày 3 tháng 4 năm 2020 đến ngày 5 tháng 4 năm 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, tập đoàn F1 FIA và công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Grand Peace sẽ tiếp tục phối hợp.
Để theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh trong thời gian tới.
Để sắp xếp lịch đua thay thế phù hợp với điều kiện tình hình khi dịch bệnh được kiểm soát vào thời gian thích hợp nhất trong năm 2021.